Việt Nam đã đón hơn 26.000 lượt khách quốc tế trong tháng 4 vừa qua.
Con số này giảm 94,2% so với tháng 3 và 98,2% so với cùng kỳ năm trước.
Tổng lượng khách quốc tế đến với Việt Nam trong 4 tháng đầu năm nay là 3,7 triệu lượt.
Có nghĩa là giảm 38% so với cùng kỳ.
Khách đến theo đường hàng không giảm gần 36%, còn đường bộ thì giảm hơn 51%.
Theo Tổng cục Thống kê, nguyên nhân lớn dẫn đến tình trạng này là do việc dừng cấp thị thực.
Cho người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam trong vòng 30 ngày bắt đầu từ giờ ngày 18 tháng 3.